Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và đoàn công tác đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Lai Châu.
Về thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp và công tác thi đua khen thưởng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh yêu cầu tỉnh Lai Châu.
Cần đặc biệt chú trọng đến công tác giảm nghèo, tập trung thu hút đầu tư, cải thiện và nâng cao.
Chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh, chỉ số cải cách hành chính, khai thác các tiềm năng.
Lợi thế nâng cao giá trị kinh tế, thu nhập cho người dân, tăng cường đấu tranh.
Ngăn chặn kịp thời mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Đẩy mạnh phòng chống tội phạm ma túy, bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới quốc gia.
Dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và đoàn công tác đã trao nhiều phần quà.
Cho các cá nhân và tập thể có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh, gửi lời thăm hỏi.
Động viên và trao tặng mỗi gia đình có người chết và mất tích trong trận lũ quét tại Lai Châu 5 triệu đồng.